Hiện nay trên thị trường đang xuất hiện loại cam nhái, cam đặc sản Hà Tĩnh, dù cam Hà Tĩnh vẫn chưa đến mùa thu hoạch.
Với giá thành rẻ, chất lượng không bảo đảm, loại cam nháy này đang gây mất uy tín thương hiệu của cam Hà Tĩnh và khiến người trồng cam hết sức lo lắng.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi lại tại ga Hương Phố, xã Gia Phố, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Các loại cam từ nhiều vùng, miền khác nhau được các tiểu thương vận chuyển lên đây.
Sau đó hàng trăm tấn cam các loại được phân phối đi khắp các địa bàn khác để tiêu thụ với một cái tên gọi chung là cam Khe Mây Hà Tĩnh.
Chúng tôi đã có mặt tại thủ phủ trồng cam Khe Mây ở xã Hương Đô, huyện Hương Khê, Hà Tĩnh.
Cam ở đây giờ mới bước vào đầu vụ, các chủ vườn đang bắt đầu cắt bán với số lượng rất ít.
Bởi theo các chủ vườn, phải đến đầu tháng 12 thì cam ở khu vực Khe Mây mới đạt độ giòn, đậm ngọt, mặn thanh.
Hiện tại giờ cam Khe Mây chưa có một cái chỗ đứng vững, rồi là người dân chưa tin dùng vì là cam trôi nổi pha lẫn vào cam Khe Mây nhiều quá.
Hiện trên địa bàn huyện Hương Khê có 1.800 hectare cam, trong đó chỉ có 400 hectare cam Khe Mây.
Tuy nhiên, do chưa xây dựng được thương hiệu nên cam Khe Mây đang bị bày bán lẫn lộn trên thị trường suốt nhiều năm nay.
Cam ở Hương Khê thì ngon như vậy và cũng sản lượng cao như vậy, nhưng mà hiện nay thì cái việc mà xây dựng thương hiệu cũng gặp nhiều khó khăn.
Cho nên là quá trình tiêu thụ cũng như là đưa vào các cái thị trường rồi là các cái siêu thị trên cả nước này cũng đang gặp khó khăn.
Sự lẫn lộn trong việc tiêu thụ cam Khe Mây như hiện nay chắc chắn sẽ làm mất đi giá trị vốn có của loại đặc sản này.
Vì vậy, việc nhanh chóng xây dựng thương hiệu cam Khe Mây và có chỉ dẫn địa lý với loại cam này là điều hết sức cần thiết.
Có như vậy mới bảo vệ được quyền lợi chính đáng của người trồng cam cũng như người tiêu dùng.